Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tp Hà Nội vừa thông tin cho biết đã triệt phá thành công nhóm chuyên lừa đảo nạp tiền thẻ điện thoại.
Nhóm bốn đối tượng này do Nguyễn Tùng Dương, sinh năm 1997, trú tại huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội cầm đầu.
Bước đầu, cơ quan điều tra đã làm rõ Dương cùng các đối tượng khác cùng chú ở huyện Sóc Sơn đã thiết lập 6 website có tên miền www.thecawxuan2015.com, nạp thẻ xuân 2015.com, sự kiện nạp thẻ.com, event nạp cạc.com, sự kiện nạp cạc.com, autosmem.cf nhằm chiếm đoạt tiền từ những người nạp thẻ.
Các đối tượng mua danh sách 80.000 tài khoản Facebook với giá 500 đồng một tài khoản.
sau đó liên lạc với các đối tượng mua danh sách tám mươi tài khoản facebook với giá năm trăm linh đồng một tài khoản
các đối tượng mua danh sách tám mươi tài khoản facebook với giá năm trăm linh đồng một tài khoản